Tại Quảng Bình, tàu cá vỏ thép số hiệu QB 91559 TS công suất 829 mã lực của anh Nguyễn Văn Dương.
Đã trúng đậm mẻ cá và mực, giá trị hơn 700 triệu đồng.
Anh Nguyễn Văn Dương cho biết, trong chuyến biển 12 ngày của mình, anh và 12 ngư dân bám ngư trường Hoàng Sa.
Để đánh bắt bằng nghề chụp mực và thu được 15 tấn mực cùng 30 tấn cá nục suôn, doanh thu 740 triệu đồng.
Tàu cá của anh được đóng mới theo Nghị định 67 vừa đưa vào sử dụng trong tháng 4 năm 2017 với số vốn gần 23 tỷ đồng.
Tàu được trang bị các thiết bị đi biển hiện đại, đáp ứng nhu cầu đánh bắt hải sản ở vùng biển xa.
Không chỉ tàu anh Dương mà nhiều tàu cá khác ở Quảng Bình cũng trúng chuyến biển đầu tháng 5 này.
Trong đó có một số tàu xa bờ đạt doanh thu 400 đến 500 triệu đồng.